Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Bản tin dịch COVID-19 ngày năm tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Có 13.137 ca mắc covid mười chín, cao hơn hôm qua 3.616 ca.
Số mắc của tp hcm và Bình Dương cộng lại gần 9.
Trong ngày có 9 211 bệnh nhân khỏi bệnh.
Tính từ mười bảy h ngày bốn tháng 9 đến mười bảy h ngày năm tháng 9.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 13 137 ca nhiễm mới.
Trong đó có 36 ca nhập cảnh và 13 101 ca ghi nhận trong nước.
Tại tp hcm 6 hai trăm hai mươi sáu.
Bình Dương ba năm trăm bốn mươi, Đồng Nai 1.243, Long An 756, Kiên Giang 345, Tiền Giang.
133, Cần Thơ 100, Tây Ninh 91, Đồng Tháp 78, Khánh Hòa 74, An Giang 73, Đà Nẵng 64, Hà Nội.
Bà Rịa Vũng Tàu 51, Nghệ An 48, Bình Thuận 47, Trà Vinh 33, Quảng Ngãi 25.
Phú Yên 24, Bình Phước 22, Vĩnh Long 20, Bình Định 13, Cà Mau 6, Lâm Đồng 5, Bến Tre 5, Bắc Ninh 5, Quảng Trị 4, Thanh Hóa 4, Lạng Sơn 3, Sơn La 2, Bạc Liêu 2, Ninh Thuận 1, Quảng Nam 1, Hà Tĩnh 1, Bắc Giang 1, Quảng Ninh 1, Đắk Nông 1.
trong đó có bảy năm trăm linh ca
7.521 ca trong cộng đồng.
Như vậy trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước tăng 3.500.
Tại tp hcm tăng 2 122 ca, Bình Dương tăng 1 năm mươi năm ca, Đồng Nai tăng 251 ca, Long An tăng 210 hai ca, Kiên Giang tăng 220 ca.
Tình hình dịch covid mười chín tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 524.307 ca nhiễm, đứng thứ 51 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 160 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 5.330 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 520.013 ca.
Trong đó có 288 953 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang.
Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh.
Tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 251.414, Bình Dương 132.433, Đồng Nai 28.549.

Tiền Giang mười năm trăm bảy mươi một. Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 9 hai trăm mười một.
Tổng số ca được điều trị khỏi 291 729.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.290.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4 mười năm, thở oxy dòng cao HFNC.
Một hai trăm linh bảy, thở máy không xâm lấn 146.
Thở máy xâm lấn 892, ECMO 31.
Số bệnh nhân tử vong.
Trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên cdc kcb vn.
Ghi nhận 281 ca tử vong.
Tại tp hcm 222, Bình Dương 38, Tiền Giang 5, Cần Thơ 4, Long An 3, Bình Thuận 2, Đồng Tháp 2, Khánh Hòa 2, Hà Nội 1.
Bà Rịa Vũng Tàu một, Đồng Nai một.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 13.074 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới 2,1%.
Tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 494.098 xét nghiệm cho 807.773 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Đã thực hiện là 17 201 86 mẫu cho ba mươi.
Tình hình tiêm chủng vaccine covid mười.
Trong ngày bốn tháng 9, có 336 381 liều vaccine covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 21 445 181 liều, trong đó tiêm một mũi là 18 246 636 liều.
Tiêm mũi hai là 3 198 545 liều.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.